Thưa quý vị và các bạn, đây đã là ngày thứ 5 Hà Nội thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội.
Và không khí ở đường phố Hà Nội những ngày này thì có phần vui hơn so với cái sự ảm đạm trong những cái ngày mà chúng ta thực hiện giãn cách xã hội.
Tuy nhiên người dân Hà Nội vẫn thực hiện rất nghiêm chỉnh việc đeo khẩu trang, giữ khoảng cách khi đi đường.
Và có thể nói Hà Nội những ngày vào thu tuy không vội nhưng vẫn rất Việt.
Khác với không khí vắng vẻ trong những ngày giãn cách, đường phố Hà Nội đã vui tươi trở lại.
Tuy vậy, người dân vẫn chấp hành nghiêm các biện pháp 5K của Bộ Y tế như đeo khẩu trang, giãn cách khi lưu thông trên đường.
Ghi nhận của phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống tại nhiều con đường của Hà Nội đều có số lượng phương tiện lưu thông lớn hơn so với những ngày trước đây.
Tại các vùng xanh của thủ đô, đa phần các hoạt động đã được mở cửa trở lại.
Tại các điểm mua sắm, sửa chữa, không khí cũng có nhiều khởi sắc sau nhiều ngày dài đóng cửa vì dịch bệnh.
Nhiều hoạt động mua bán tại các khu chợ dân sinh thu hút đông lượng khách hàng tham gia.
Tại các con phố như Hoàng Hoa Thám, Thụy Khuê, các chủ kinh doanh cho biết lượng khách hàng đã đạt khoảng 50% so với thời điểm trước giãn cách xã hội.
Nhiều người dân bày tỏ niềm vui khi Hà Nội không vội nhưng vẫn vui.
Chỉ còn chưa đến một ngày nữa là thời điểm rằm tháng 8 nên không khí tấp nập hơn hẳn.
Vì người dân mua sắm chuẩn bị cho Tết đoàn viên sau nhiều ngày dài ở yên trong nhà, chấp hành giãn cách xã hội.